Hàng hóa có chất lượng kém so với quảng cáo.
Khách hàng phàn nàn về chất lượng vận chuyển và giao hàng.
Khách hàng không hài lòng với dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Đó là kết quả khảo sát của Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương về môi trường mua sắm trực tuyến.
Cùng với đó là những tồn tại ngay trong môi trường thương mại truyền thống, đặt ra yêu cầu sửa đổi luật.
Để bảo vệ tốt hơn quyền lợi người tiêu dùng trong bối cảnh mới.
Thưa quý vị, thời gian qua, sự phát triển mạnh mẽ của các hình thức thương mại điện tử, mua sắm trực tuyến.
Đã đặt ra những thách thức mới trong việc bảo vệ người tiêu dùng.
Cùng với đó, qua hơn 10 năm thực thi luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cũng đặt ra yêu cầu quan tâm đặc biệt tới một số nhóm người yếu thế trong xã hội.
Đó là những điểm đột phá của Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng năm 2013.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Theo Bộ Công Thương, 70% dân số Việt Nam dùng Internet.
55% người tiêu dùng.
Tham gia mua sắm trực tuyến.
Các hoạt động giao dịch qua mạng phát triển mạnh cả về số lượng lẫn quy mô.
Kéo theo những khiếu nại trong giao dịch qua mạng tăng cao.
Từ đó đặt ra yêu cầu sửa đổi luật để bảo vệ người tiêu dùng trên không gian mạng. Thì cái mối quan hệ dân sự trong giao dịch mua bán hiện nay rất phức tạp. Một năm là doanh số bán lẻ chúng ta là khoảng trên 100 tỷ đô la. Trong đó giao dịch qua mạng khoảng 15 tỷ. Nhưng mà vấn đề
Từ thực tế đó, Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng năm 2023.
Đã bổ sung hàng loạt quy định liên quan tới quyền người tiêu dùng.
Trong mua bán trực tuyến.
Những cơ chế kiểm soát chất lượng hàng hóa mua bán trực tuyến đã được tạo ra.
Và trách nhiệm của người bán trên không gian mạng cũng được quy định cụ thể.
luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng năm hai nghìn mười ba
Cũng đã bổ sung rất nhiều quy định.
Trên cái môi trường mạng để từ đó mình nâng cao được cái hiệu quả bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng hơn nữa.
Cùng với những nội dung bổ sung về quyền lợi người tiêu dùng trong mua bán qua mạng.
Luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi cũng đưa ra những quy định mới về bảo vệ các nhóm người tiêu dùng dễ bị tổn thương.
Như người già, người sống ở vùng sâu, vùng xa.
Quyền lực của người tiêu dùng và cái quan trọng hơn đó là sự hỗ trợ của hệ thống, của các cơ quan chức năng.
Trong việc bảo vệ người tiêu dùng, bảo vệ cái lợi quyền một cách cao nhất.
Tạo ra một cái thế cân bằng tối đa trong cái việc các vụ liên quan đến tranh chấp, xử lý liên quan đến bảo vệ người tiêu dùng.
Luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng được thông qua tại Quốc hội với một cái tỷ lệ rất là cao.
Thì chúng tôi cũng đồng thời nhận được ý kiến.
Đánh giá của các đại biểu Quốc hội đó là cái luật mới này đã thể hiện được rất là rõ cái tinh thần.
Là tiếp thu và chỉnh sửa làm sao để có thể phù hợp với tất cả các chủ thể.
Thưa quý vị, với những quy định mới về quyền người tiêu dùng trên không gian mạng.
Bảo vệ thông tin của người tiêu dùng hay bảo vệ nhóm người yếu thế, dễ bị tổn thương.
Luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đã thể hiện sự phản ứng kịp thời.
Trước những vấn đề mới phát sinh và tạo ra một hành lang pháp lý tốt hơn.
Để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Nhưng cùng với đó, cần có sự phối hợp giám sát quản lý của nhiều cơ quan chức năng.
Như cơ quan công an, quản lý thị trường, cục thương mại điện tử và kinh tế số.
Và nhiều cơ quan tổ chức khác.
Chỉ có như vậy, Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi năm 2023 mới phát huy tác dụng trong thực tiễn.